Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 19 h ngày 12 tháng 7 đến 6 h ngày 13 tháng 7.
Việt Nam có thêm 466 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
bốn trăm sáu mươi năm ca được ghi nhận ở trong nước
Thành phố Hồ Chí Minh 365 ca, Long An 52 ca, Vĩnh Long 23 ca, Đồng Nai 12 ca, Phú Yên 7 ca, Tây Ninh 5 ca, Hà Nội 1 ca.
Trong số này có 416 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy tính đến 6 giờ ngày 13 tháng 7.
Việt Nam đã có 32.665 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 30.724 ca được ghi nhận ở trong nước.

Về tình hình điều trị, tính đến sáng ngày hôm nay.
Việt Nam đã có 9.331 trên 32.665 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Ca tử vong do có liên quan tới covid.